Tranh giành địa bàn. Vụ việc khiến anh Lê Đức Độ, 27 tuổi, bị chém đứt lìa tay và tử vong sau đó tại bệnh viện. Hiện cơ quan cảnh sát điều tra đã tạm giữ một số đối tượng và đang tiếp tục vận động số đối tượng còn lại ra đầu thú.
Thêm một vụ bốc đầu xe rồi quay clip đăng lên mạng xã hội đã bị cảnh sát giao thông Đà Nẵng làm rõ.
Ba thiếu niên tham gia đều là học sinh lớp 10 của một trường trung học phổ thông.
Cụ thể vào khoảng cuối tháng 4, ba thiếu niên gồm Lê Công Hoàng Đạt, Lê Đình Phước, Nguyễn Ngọc Nguyên Hữu.
Điều khiển xe máy đến tập trung trước khu đô thị FPT.
Tại đây cả hai có đùa giỡn và thách đố nhau, Đạt đã điều khiển xe máy của Phước rồi bốc đầu.
Thấy vậy, Hữu cầm điện thoại di động quay lại cảnh này rồi đăng tải lên mạng xã hội.
Trạm cảnh sát giao thông cửa ô Hòa Hải phối hợp với các đơn vị chức năng.
Đã nhanh chóng điều tra ra danh tính của nhóm này và tiến hành mời làm việc.
Công an tỉnh Bắc Ninh vừa bắt giữ 4 đối tượng trong đường dây lừa đảo.
Chiếm đoạt tài sản qua tài khoản ngân hàng và mạng xã hội Facebook.
Bước đầu các đối tượng khai nhận đã chiếm đoạt hàng tỷ đồng.
Từ hơn 100 nạn nhân tại khắp các tỉnh thành trên cả nước.
Tại Bắc Ninh, xuất phát từ đơn trình báo của một phụ nữ bị lừa đảo.
Chiếm đoạt một số tiền lớn từ việc chiếm quyền sử dụng Facebook.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bắc Ninh đã vào cuộc điều tra truy xét.
Và bắt giữ ổ nhóm gồm 4 đối tượng đều ở các tỉnh Quảng Trị và Thừa Thiên Huế.
Theo cơ quan công an, các đối tượng đường dây này đều có sự phân công nhiệm vụ.
Ở từng giai đoạn để lừa đảo nạn nhân. Và em lấy số tài khoản từ Vương, rồi Vương chuyển qua. Xong em gửi số tài khoản sang cho nhóm hack Facebook. Rồi nhóm hack Facebook làm có tiền thì nó báo cho em ạ. Xong em nhắn tin Vương.
Có tiền thì Vương xử lý, xong Vương giao tiền mặt cho em, em giao lại cho nhóm hack Facebook ạ. Em là người cung cấp số tài khoản và đưa cho Nhu để đi rút tiền. Để em rút tiền em được hưởng 10%, còn 90% còn lại là chuyển cho Nhu. Số tài khoản ở đâu? Số tài khoản là em mua trên mạng, xong đưa cho Nhu để Nhu đưa cho người khác chuyển tiền vào. Cái cách em lấy có được số tài khoản đấy như thế nào? Dạ em mua trên Facebook. Các đối tượng khai nhận đã sử dụng chiêu thức gửi đường link giả mạo ngân hàng.
Để các nạn nhân truy cập, thông báo thông tin tài khoản.
Sau khi thu thập đầy đủ.
Mật khẩu, mã xác thực OTP của chủ thẻ.
Các đối tượng này lập tức chuyển hết tiền trong tài khoản ngân hàng của nạn nhân vào tài khoản của chúng.
Ngoài ra, các đối tượng còn dùng thủ đoạn hack tài khoản Facebook.
Chiếm quyền sử dụng rồi dùng tài khoản Facebook đó để liên lạc với bạn bè.
Người quen của nạn nhân để dựng lên những màn kịch lừa đảo hết sức tinh vi.
Chỉ trong một thời gian ngắn, nhiều nạn nhân đã bị lừa đảo.
Chiếm đoạt với số tiền lên đến hàng tỷ đồng.
Đối với 4 đối tượng mà chúng tôi đã đưa về cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Ninh.
Thì bốn đối tượng dùng thủ đoạn là hack Facebook và tìm hiểu Facebook của bị hại.
Nói chuyện với tất cả các người nhà hay người quen để tìm một cái uy tín nhất định.
Sau đó thì hỏi vay tiền và chuyển khoản vào cái tài khoản của đối tượng.
Và tất cả các tài khoản này thì các đối tượng rất là lưu manh, là mua cái tài khoản ảo.
Hiện tại bây giờ đang có.
Mua tài khoản thật và sử dụng cái quyền banking, chiếm cái quyền banking để chuyển vào các tài khoản khác.
Và cái tài khoản này, cái dòng tiền này nó đi lòng vòng qua các ngân hàng, qua các tài khoản.
Làm cho cái hoạt động điều tra phá án gặp rất nhiều khó khăn.
Và cái sự chỉ đạo phối hợp kịp thời của các đồng chí lãnh đạo cục C02, cục A06.
Và đặc biệt là các đồng chí trong ban giám đốc công an tỉnh Bắc Ninh, đồng chí giám đốc.
Cũng đã chỉ đạo chúng tôi kịp thời phá án và hạn chế tối đa nhất.
Đối với cái mất mát của bị hại đang diễn ra.
Cơ quan công an nhận định tội phạm trên không gian mạng vẫn tiếp tục có những diễn biến.
Thủ đoạn phức tạp, khó lường.
Trong khi đó, việc đấu tranh truy xét các đối tượng tội phạm này rất khó khăn.
Theo đó, từ phía người dân cần cảnh giác trước mọi hoạt động và những thông tin giả mạo.
Trên không gian mạng, tránh rơi vào bẫy lừa đảo tinh vi của các đối tượng.
Sáng nay 18 tháng 5, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh An Giang cho biết.
Đơn vị vừa phối hợp cùng với lực lượng hải quan và quản lý thị trường tỉnh.
Phát hiện bắt giữ một phương tiện thủy vận chuyển số lượng lớn hàng điện lạnh.
Đã qua sử dụng nhập lậu từ Campuchia về Việt Nam.
Sáng ngày 17 tháng 5, tổ công tác phối hợp tuần tra kiểm soát chống buôn lậu trên sông.
Khi đến sông Hậu đoạn thuộc xã Đa Phước, huyện An Phú, tổ công tác phát hiện.
Một phương tiện thủy bằng gỗ trọng tải khoảng 30 tấn đang đậu cặp bờ sông.
Và không thấy người quản lý có biểu hiện nghi vấn vận chuyển hàng hóa nhập lậu.
Tiến hành kiểm tra thì phát hiện trên phương tiện có.
Chở số lượng lớn hàng điện lạnh đã qua sử dụng gồm 96 máy laptop.
Cây quạt đứng, 15 tủ lạnh, 70 nồi cơm điện, 144 cục lạnh và 134 cục nóng máy lạnh.
Tổng giá trị hàng hóa khoảng trên 1 tỷ đồng.
Tại thời điểm bắt giữ, không có ai đến nhận chủ sở hữu số hàng trên.
Nên tổ công tác tiến hành lập biên bản tạm giữ phương tiện cùng toàn bộ số tăng vật trên.
Để tiếp tục điều tra xác minh và xử lý theo quy định.
Bản tin tiếp tục với những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi tiểu mục lệnh truy nã của truyền hình Công an Nhân dân.
Đối với đối tượng Long Thị Nhình, sinh năm 1967, hộ khẩu thường trú tại thôn Mặn Lạt.
Xã Tân Đoàn, huyện Văn Quan của tỉnh Lạng Sơn.
Về tội hủy hoại tài sản.
Còn về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản, Công an thành phố Lạng Sơn, tỉnh Lạng Sơn.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Phạm Anh Quốc, sinh năm 1982, hộ khẩu thường trú.
Tại số 64 đường Tô Thị, phường Tam Thanh, thành phố Lạng Sơn, tỉnh Lạng Sơn.
Và đối tượng Hà Thanh Ngọc, sinh năm 1980, hộ khẩu thường trú tại thôn Giữa.
Xã Thủy Triều, huyện Đại Từ, tỉnh Thái Nguyên cũng phải nhận quyết định truy nã.
Của công an thành phố Lạng Sơn, tỉnh Lạng Sơn về tội trộm cắp tài sản.
số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra bộ công an sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi
Và 0692321667 luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.